Hội nghị vinh dự được đón đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tới dự hội nghị còn có các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang nỗ lực phấn đấu triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 6, 7, 8 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016 đến năm 2020.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 nhằm tổng kết đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác công an năm 2018, nhìn lại kết quả nửa nhiệm kỳ 2016-2018 và tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm.
2018. Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 có nhiệm vụ đánh giá, kiểm điểm đúng thực trạng tình hình, kết quả đã đạt được.
Chưa đạt được và làm rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế và những bài học, kinh nghiệm rút ra trong thực hiện công tác công an năm 2018 vừa qua và nhìn lại nửa nhiệm kỳ vừa qua.
Đánh giá kết quả 5 năm công tác tham mưu, nghiên cứu, quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2019 và những công tác lớn đến hết nhiệm kỳ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trình bày báo cáo tóm tắt tổng kết công tác năm 2018 và nhìn lại nửa nhiệm kỳ năm 2016 đến năm 2019.
Nêu rõ, năm 2018 và từ đầu nhiệm kỳ đến nay, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương, sự vào cuộc và ủng hộ giúp đỡ của nhân dân, Nhằm sớm ổn định tổ chức, đảm bảo sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với công tác công an, trong đó có công tác tham mưu công an nhân dân. Thay mặt Ban Thường vụ cho sự phân công của đồng chí Bộ trưởng và ban tổ chức, đồng chí trong Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy, đồng chí Bí thư, đồng chí Phó Bí thư, chúc các đồng chí lãnh đạo chỉ huy các đơn vị thuộc Văn phòng Bộ, cùng với sự nỗ lực cố gắng và hy sinh to lớn, lực lượng Công an nhân dân đã thực hiện tốt chức năng tham mưu, phối hợp tổ chức thực hiện có hiệu quả các mặt công tác và đạt được kết quả toàn diện trên các mặt công tác, giữ vững thế chủ động chiến lược, chúc các đồng chí tiếp tục phát huy trí tuệ, đoàn kết tập thể để lãnh đạo chỉ đạo đơn vị hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong tình hình tới. bảo đảm an ninh trật tự, góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh an toàn.
Có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng biểu dương và chúc mừng những thành tích đã đạt được trên các mặt công tác của lực lượng Công an Nhân dân trong năm 2018 và nửa đầu nhiệm kỳ qua. Cái này quan trọng lắm. Nắm chắc đường lối, vận dụng sáng tạo, cụ thể hóa nó ra, triển khai thực hiện nghiêm túc. Riêng trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực xã hội, các đồng chí đã chấp.
Hành nghiêm túc sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, tổ chức đồng bộ có hiệu quả các mặt công tác, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan tư pháp, với Ban Nội chính Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thanh tra Chính phủ, Kiểm toán Nhà nước, đánh đúng, đánh trúng nhiều tổ chức tội phạm, tạo sức răn đe, cảnh tỉnh, góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, củng cố được niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân, giữ được ổn định chính trị xã hội để phát triển đất nước. Lực lượng công